Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến ngày càng nghiêm trọng, Tòa Tổng Giám mục Tổng giáo phận Thành phố Hồ Chí Minh đã ra thông báo tạm ngưng cử hành thánh lễ và các sinh hoạt tôn giáo tại tất cả nhà thờ, nhà nguyện và dòng tu thuộc Tổng giáo phận.
Thông báo nêu rõ, tất cả các nhà thờ và nhà nguyện của các giáo xứ và dòng tu trong tổng giáo phận sẽ tạm ngưng tổ chức thánh lễ và các sinh hoạt tôn giáo đông người, nhưng vẫn mở cửa để giáo dân đến cầu nguyện riêng.
Giáo dân được kêu gọi siêng năng cầu nguyện, đọc kinh, lần hạt mân côi hoặc tham dự thánh lễ trực tuyến vào 5h30 và 17h30 mỗi ngày trên website của Tổng giáo phận Tp Hcm.
Về thánh lễ an táng, các linh mục chỉ tổ chức tại nhà thờ của giáo xứ với sự tham dự của thân nhân, họ hàng gần, không cử hành thánh lễ cầu hồn tại gia đình.